các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo ông Tập, hiện trung tâm y tế huyện đang tổ chức tiêm mũi 2 vaccine AstraZeneca.
Đồng thời cũng là một trong 10 điểm tiêm mũi 1 loại vaccine Verocell của toàn huyện.
Có thể bà con hiểu lầm là tiêm mũi một nên mới tập trung quá đông như vậy.
Sau khi nắm thông tin, chúng tôi đã chỉ đạo công an huyện qua hỗ trợ trung tâm y tế vãn hồi trật tự, ông Tập nói.
Theo ghi nhận, từ lúc 13 h 30 phút ngày 19 tháng 10, hàng nghìn người dân đã tập trung tại trung tâm y tế huyện Bình Tân.
Tỉnh Vĩnh Long điền thông tin hồ sơ chờ bốc số thứ tự để tiêm vaccine.
Do lượng người đổ về đây ngày càng đông nên đã có không ít người chen lấn.
Thậm chí là leo lên bàn, cửa sổ để đòi bốc thăm số thứ tự tiêm vaccine.
Cảnh tượng chen lấn đã kéo dài từ ngay cổng trung tâm y tế cho tới tận phòng cấp cứu, bàn tiếp nhận thông tin.
Nhiều người dân cho biết họ đến đây là do có thông tin bốc thăm sẽ được tiêm vaccine ngừa covid mười.
Mục đích là được tiêm phòng để có thẻ xanh đi làm việc sau nhiều tháng các địa phương.
Áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội.
Ông Duy Hiền, Bí thư thị ủy Bến Cát, tỉnh Bình Dương, thừa nhận do địa phương thông tin tuyên truyền chưa đầy đủ.
Nên đã để xảy ra sự việc người dân xếp hàng từ đêm tới sáng để được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Lãnh đạo thị xã đã chỉ đạo các địa phương chấn chỉnh xem xét việc tổ chức tiêm vaccine cho người dân.
Mạng xã hội chia sẻ hình ảnh kèm theo bình luận người dân tại phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát.
Xếp hàng dài từ đêm đến sáng để chờ tiêm vaccine.
Nhiều người còn mang theo võng xếp, mùng mền, chiếu gối, nằm xuống dưới đường để chờ đợi.
Theo tìm hiểu, đa số người dân xếp hàng chờ từ tối qua là công nhân lao động đã quá hạn tiêm mũi 2.
Những trường hợp này muốn được tiêm đủ liều vaccine để đi ở nhà máy.
Mặc dù phải thức xuyên đêm để chờ đợi, thế nhưng sáng nay tại điểm tiêm chủng ở phường Thới Hòa.
Không có việc chen lấn sô đẩy.
Người dân xếp hàng giữ khoảng cách nên việc tiêm ngừa đã diễn ra khá nhanh và thuận lợi.
Liên quan đến vấn đề tiêm vaccine phòng covid mười chín, lãnh đạo ubnd tỉnh Bình Dương khẳng định.
Sẽ ưu tiên vaccine cho công nhân lao động để nhanh chóng tham gia sản xuất.
Lãnh đạo tỉnh cũng chỉ đạo các địa phương tuyên truyền đến người dân lộ trình tiêm vaccine.
Số lượng vaccine được phân bổ và sắp xếp điểm tiêm hợp lý, tránh tình trạng người dân, công nhân lo sợ.
Không được tiêm và dẫn đến chen lấn sô đẩy, tập trung đông người.
Tính đến ngày 18 tháng 10, Bình Dương đã tiêm gần 3,4 triệu liều vaccine phòng COVID-19 cho người dân.
Trong đó có gần 2,3 triệu người đã tiêm mũi 1, đạt 99% người dân trên 18 tuổi trong tỉnh được tiêm vaccine.
Và có gần 1,1 triệu người đã được tiêm đủ hai mũi.
Hiện Bình Dương đang còn gần 1,4 triệu liều vaccine, đủ tiêm mũi 2 cho những người đã tiêm mũi 1.
Và tiêm vét cho những người trên 18 tuổi chưa tiêm.
Trước đó, tại điểm tiêm vaccine phòng COVID-19 đặt tại trường tiểu học Nguyễn Du, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Người dân tập trung rất đông bên ngoài điểm tiêm, tràn cả qua hai bên đường.
Theo phản ánh ở gần khu vực điểm tiêm và người dân lưu thông qua khu vực đường 30 tháng 4.
Thuộc phường Hưng Lợi, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ. Trong khoảng thời gian từ 7 giờ đến 9 giờ sáng 14 tháng 10.
Xe cộ rất khó lưu thông qua đoạn đường này do người dân tập trung rất đông trước cổng trường tiểu học Nguyễn Du.
Ghi nhận tại thời điểm 8 giờ sáng, dòng người xếp hàng san sát nhau phía ngoài cổng trường.
Kéo dài trên đường 30 tháng 4, hướng từ cầu Đầu Sấu đi vào trung tâm thành phố.
Lực lượng chức năng làm công tác trật tự tại đây đã vất vả yêu cầu người dân giải tán, không gây cản trở giao thông.
Ông DH, một người dân sống gần điểm trường tiểu học Nguyễn Du cho biết.
Người dân tập trung ra đây từ sáng sớm để chờ tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Lực lượng yêu cầu hạn chế vào bên trong khu vực tiêm nên họ xếp hàng ở ngoài.
Ông Nguyễn Minh Thắng.
Giám đốc Trung tâm Y tế quận Ninh Kiều cho biết.
Điểm tiêm ngừa vaccine phòng covid mười chín tại trường tiểu học Nguyễn Du do quận phụ trách.
Tổ chức tiêm vaccine Verocell cho người dân phường Hưng Lợi.
Về công tác tổ chức, các khu vực và phường đã phát phiếu đăng ký.
Có hẹn giờ và ngày tiêm cụ thể cho từng khu vực.
Tuy nhiên sáng nay khi bắt đầu tiêm.
Người dân đồng loạt đến do sợ hết vaccine nên đã xảy ra tình trạng đông người chờ ở bên ngoài điểm tiêm.
Để đảm bảo an toàn cho người đến điểm tiêm vaccine.
Lực lượng chức năng yêu cầu người dân chờ bên ngoài đến lượt.
Sau đó vận động bà con chưa tới lượt về bớt để giải tỏa đám đông.
Khoảng 9 giờ sáng thì tình trạng đã ổn, không còn tụ tập quá đông ở bên ngoài nữa, ông Thắng cho biết.
Các chuyên gia nhận định.
Xét nghiệm COVID-19 cho người đã tiêm đủ hai mũi vaccine về từ các vùng dịch là cần thiết để ngăn chặn virus lây nhiễm ra cộng đồng.
Bác sĩ Nguyễn Hồng Hà, Phó Chủ tịch Hội Truyền nhiễm cho rằng.
Xét nghiệm là biện pháp quan trọng để hạn chế lây nhiễm.
Nhất là ở địa phương có tỷ lệ tiêm chủng chưa cao và có người từ vùng dịch trở về.
Người đã tiêm đủ hai mũi vaccine chỉ giúp bản thân họ không bị nặng, giảm tử vong, tránh áp lực lên y tế.
Nhưng họ vẫn có thể nhiễm và lây truyền virus ra cộng đồng, bác sĩ nhấn mạnh.
Do vậy, người dân ở vùng có nguy cơ cao như các tỉnh phía Nam như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương hay Long An.
Đã tiêm đủ hai mũi, khi trở về địa phương vẫn phải xét nghiệm và cần theo dõi sau đó. Người dân có.
Cách ly tại nhà hoặc cách ly tập trung do địa phương quyết định.
Bài học từ các tỉnh như Phú Thọ, Hà Nam là một ví dụ.
Bác sĩ dẫn chứng, đoàn công tác Phú Thọ chi viện cho tp hcm đã xét nghiệm âm tính trước khi trở về.
Sau đó, 16 trên 50 người xét nghiệm dương tính.
Các trường hợp trên đã được cách ly y tế đúng theo quy định nên không có nguy cơ lây nhiễm ra cộng đồng.
Hiện lượng người từ vùng dịch trở về địa phương qua các phương tiện là rất lớn.
Thống kê chưa đầy đủ của Bộ Y tế, trong 10 ngày đầu tháng 10.
Hơn 1.000 ca nhiễm là người về các địa phương từ những vùng dịch.
Riêng Hà Nội, tính đến sáng 19 tháng 10, trên địa bàn thành phố đã có 1.872 người về từ các tỉnh miền Nam.
Trong đó có 22 người nhiễm bệnh.
Do đó ngành y tế cần đi trước, chủ động giám sát chặt chẽ người về từ vùng dịch bằng cách xét nghiệm và cách ly.
Đồng thời yêu cầu người dân cam kết để không làm lây nhiễm, bác sĩ nói.
Tiến sĩ bác sĩ Vũ Minh Điền, Phó Giám đốc Trung tâm Phòng chống dịch, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương nhấn mạnh.
Người dân cần phải hiểu rõ mục đích khác nhau giữa việc tiêm vaccine phòng COVID-19 và xét nghiệm chẩn đoán.
Mọi người tiêm vaccine COVID-19 để có miễn dịch bảo vệ cơ thể khỏi bị nhiễm bệnh hoặc giảm tỷ lệ bệnh diễn tiến nặng khi nhiễm.
Còn xét nghiệm real time PCR hoặc là test nhanh kháng nguyên là để phát hiện người đó có đang nhiễm bệnh hay không.
Như vậy, một cộng đồng được tiêm vaccine COVID-19 đầy đủ, ước tính đạt tỷ lệ bao phủ từ 85% trở lên.
Sẽ có tỷ lệ ca bệnh trở nặng thấp, song vẫn còn có nguy cơ nhiễm bệnh.
Từ đó không loại trừ khả năng người đã được tiêm vaccine sau đó nhiễm bệnh không có triệu chứng, lây cho người chưa tiêm, bác sĩ nói.
Cùng quan điểm, tiến sĩ bác sĩ Lê Quốc Hùng, trưởng khoa bệnh nhiệt đới Bệnh viện Chợ Rẫy cho rằng.
Người đã tiêm hai mũi vaccine vẫn có khả năng nhiễm bệnh do hiệu quả vaccine từ 60 đến 95.
Và không có loại vaccine nào bảo vệ cơ thể.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, chuyên gia dịch tễ, cố vấn khoa nhiễm thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1 cũng khẳng định.
Việc xét nghiệm kể cả khi đã tiêm đủ vaccine là biện pháp thận trọng của địa phương để ngăn dịch bùng phát.
Tuy nhiên, xét nghiệm ncov cần phải được triển khai phụ thuộc vào nguy cơ của từng vùng.
Ví dụ Phú Thọ 6 ngày ghi nhận 128 ca là có nguy cơ cao. Sóc Trăng, Ninh Thuận, Cà Mau cũng là những điểm nóng.
Do vậy, việc xét nghiệm COVID-19 sau tiêm vaccine được quyết định dựa trên mục đích của từng địa phương, cơ quan, đơn vị và từng trường hợp cụ thể, bác sĩ Điền nói.
Ví dụ cơ sở y tế xét nghiệm để chẩn đoán, điều trị cho người nhiễm có triệu chứng viêm đường hô hấp cấp.
Nghi ngờ nhiễm bệnh, hoặc là người đi vào các không gian kín có khả năng lây nhiễm cao như lên máy bay hay tàu hỏa, hoặc là xuất cảnh ra nước ngoài.
Thì cần xét nghiệm sàng lọc để xác định xem người đó có đang mang virus hay không, mặc dù người đó đã được tiêm đủ hai mũi vaccine.
Ngoài ra, các địa phương cũng không nên quá lo lắng về các F khỏi bệnh do tỷ lệ tái nhiễm thấp.
Việc F có mắc trở lại hay không còn tùy thuộc vào nhiều lý do như xuất hiện biến chủng mới mà vaccine trước đó không đủ bảo vệ hoàn toàn thì có thể nhiễm.
Nhưng đối tượng này thuộc nhóm nhẹ hoặc không có triệu chứng, không nên quá lo lắng, bác sĩ Hà phân tích.
Đối với trường hợp tái dương tính, Việt Nam chưa ghi nhận trường hợp nào lây nhiễm cho người khác.
Tái dương tính chỉ là do tồn dư xác virus trong dịch hầu họng cơ thể sau khi khỏi COVID-19, dẫn đến kết quả xét nghiệm dương tính.
Khả năng lây nhiễm từ người tái dương tính.
Được cho là thấp. Tuy nhiên, để tránh nguy cơ lây nhiễm cộng đồng, các ca tái dương tính được xử lý phòng dịch như một ca nhiễm.
Các chuyên gia cho rằng việc giám sát và xét nghiệm người từ vùng dịch trở về là điều bắt buộc.
Là nhiệm vụ quan trọng khi chống dịch, khác với xét nghiệm tràn lan toàn bộ dân cư hoặc là ở vùng xanh.
Số ca nhiễm thấp dẫn đến lãng phí tiền bạc và công sức.
Chung sống an toàn là vẫn tiếp tục chống dịch, tuyệt đối không lơ là, nhất là địa phương có tỷ lệ tiêm chủng thấp, Phó giáo sư Hà nhận định.
Để thích ứng và kiểm soát COVID-19 hiệu quả, ngày 13 tháng 10, Bộ Y tế đã ban hành hướng dẫn tạm thời.
Trong đó quy định người đã tiêm đủ liều vaccine và F khỏi bệnh chỉ xét nghiệm khi có yêu cầu điều tra dịch tễ.
Thuộc diện cách ly y tế hoặc theo dõi y tế, hoặc là đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng, tức phong tỏa ổ dịch.
Bộ yêu cầu các địa phương.
Không chỉ định xét nghiệm với việc đi lại của người dân, chỉ xét nghiệm với người đến từ địa bàn cấp 4 hoặc là vùng phong tỏa.
Trường hợp nghi ngờ thì chỉ định điều tra dịch tễ đến từ địa bàn cấp 3.
Chỉ xét nghiệm tầm soát ngẫu nhiên, định kỳ tại các khu vực có nguy cơ cao, tập trung đông người như cơ sở khám chữa bệnh, chợ đầu mối, bến xe, siêu thị.
Các trường hợp di chuyển nhiều nơi, tiếp xúc với nhiều người như lái xe, xe ôm hay shipper hoặc các cơ sở sản xuất kinh doanh, kinh doanh dịch vụ.
Trung tâm thương mại, siêu thị, cơ quan công sở.
Địa phương được quyết định đối tượng, địa bàn xét nghiệm phù hợp tùy thuộc vào các yếu tố nguy cơ, tình hình dịch bệnh và mức độ của ổ dịch.
Thưa quý vị, tiêm vaccine đủ hai mũi cho người dân là một trong những mục tiêu quan trọng trong công tác chống dịch trên cả nước.
Chính vì vậy, việc phân bố đủ vaccine cho toàn dân là nhiệm vụ của các địa phương.
Do đó, người dân nên tránh việc chen lấn, tranh suất tiêm, tụ tập tại điểm tiêm để đảm bảo công tác phòng dịch.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.